Thưa quý vị, trong tuần này Trung Bộ sẽ có mưa nhiều, Bắc Bộ và Nam Bộ cũng có mưa.
Nhưng không mát mẻ mà là kiểu thời tiết nóng ẩm, điều kiện để bệnh sốt xuất huyết gia tăng.
Vâng, tại thủ đô Hà Nội trong tuần có 3 ngày từ ngày thứ tư cho đến ngày thứ sáu trời có mưa rông.
Còn lại là các ngày thời tiết khá là chủ đạo nắng ẩm với nhiệt độ dao động từ 31 đến 34 độ C.
Ở cả Hà Nội cũng như là tại thành phố Hồ Chí Minh thì đều đang có mức nhiệt độ thuận lợi.
Cho muỗi vằn sinh trưởng và phát triển, và nhiệt độ càng cao thì khả năng sinh sản của muỗi sẽ càng tăng.
Ngoài ra cần phải chú ý những cơn mưa dài ngày sẽ tạo ra ao tù, nước đọng, thu hút muỗi đến đẻ trứng.
Vì vậy sốt xuất huyết có khả năng sẽ còn gia tăng.
Vâng, quý vị cần hết sức lưu ý đến sức khỏe và nếu xuất hiện các biểu hiện của bệnh như là sốt, phát ban.
Thì nên đến ngay các cơ sở y tế để được chẩn đoán và hướng dẫn điều trị.
Tránh để các biến chứng nặng có thể nguy hiểm tới tính mạng.